Thưa quý vị và các bạn, trong cuộc đời hơn 80 năm hoạt động cách mạng của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Ba năm tại chiến khu Việt Bắc là quãng thời gian ghi dấu ấn quan trọng và tình cảm đặc biệt của đồng chí đồng bào các dân tộc Việt Bắc dành cho đại tướng.
Những tư liệu, hình ảnh, hiện vật quý báu về giai đoạn này đã được giới thiệu trong triển lãm Đại tướng Võ Nguyên Giáp với chiến khu Việt Bắc.
Đến dự lễ khai mạc triển lãm vào sáng nay có đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đại tướng Phùng Quang Thanh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và bà Đặng Thị Bích Liên.
Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng đại diện gia đình Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Căn cứ địa Việt Bắc là cái nôi của cách mạng Việt Nam.
Chính trong 13 năm sống chiến đấu với đồng chí đồng bào các dân tộc ở chiến khu Việt Bắc.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã đưa ra những quyết sách quan trọng, góp phần vào thắng lợi của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Thì cái cảm xúc tôi với đại tướng ấy, cũng như nhân dân ta đối với đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Quân đội ta đối với đại tướng Võ Nguyên Giáp cũng như thế giới.
Người ta vẫn là trân trọng, tin tưởng và quý mến, phục vụ, tức là rất là mến phục về cái tài năng đức độ.
Của một vị tướng.
Vị tướng trở thành huyền thoại của dân tộc Việt Nam.
Chiếc áo khoác đại tướng dùng từng là chiến lợi phẩm thu được của địch.
Khẩu súng ngắn người sử dụng chỉ huy đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân lập chiến công đầu trong trận Phai Khắt Nà Ngần.
Hơn 200 tài liệu, hình ảnh, hiện vật tiêu biểu đã cho người xem thấy được khái quát cuộc đời, sự nghiệp của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh cả của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Quân đội gọi ông là người anh cả, nhưng đối với tôi coi như người cha, vì ông dẫn dắt chúng tôi từ một anh nông dân nhà nghèo cơ cực trở thành một quân nhân thực thụ của quân đội cách mạng.
Nhớ đến ông cũng là nhớ đến các đồng chí, cũng nhớ đến đồng bào, nhớ đến Bác Hồ, người cha thân yêu của lực lượng vũ trang.
Và chúng tôi cũng rất là nhớ những đồng bào chiến sĩ.
Đặc biệt là.
Đồng bào các dân tộc đã hy sinh đùm bọc cho Bác Hồ, cho các đồng chí lãnh đạo, cho quân đội và cho ba tôi trong những ngày kháng chiến khó khăn.
Triển lãm Đại tướng Võ Nguyên Giáp với chiến khu Việt Bắc được tổ chức đúng vào dịp tưởng niệm 5 năm ngày Đại tướng trở về cõi vĩnh hằng.
Triển lãm sẽ đón người xem từ nay đến cuối tháng 11 năm 2018 tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.